Phát bỏ chạy. Trước đó vào rạng sáng ngày 21 tháng 7, cũng tại thị trấn Gò Dầu, Phát đã đột nhập vào một nhà người dân rồi lấy trộm toàn bộ trang sức bằng vàng gồm một lắc đeo tay, hai sợi dây chuyền, 8 chiếc nhẫn, 5 đôi bông tai cùng 3 điện thoại di động, đồng hồ và 3.500.000 đồng tiền mặt.
Sau khi lấy trộm tài sản, Phát đã hiếp dâm một người phụ nữ rồi tẩu thoát.
Với thủ đoạn như trên, Phát đã thực hiện 3 vụ trộm ở huyện Gò Dầu, 2 vụ cướp giật điện thoại di động và một vụ trộm tại huyện Trảng Bàng.